Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết chung trên cả nước ta là xu hướng tăng nhiệt ở cả ba miền.
Cụ thể tại Bắc Bộ, do khối không khí lạnh đã suy yếu và lệch đông.
Nên mưa chỉ còn xảy ra vài nơi.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng từ 12 đến 23 độ, trời rét.
Đáng lưu ý tại đây chỉ là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm làm giảm tầm nhìn.
Người dân cần chủ động giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Tại Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Cũng phổ biến là ít mưa, sáng sớm thì có sương mù nhẹ.
Cùng nền nhiệt tăng lên ngưỡng từ 15 đến 24 độ.
Phần Trung Trung Bộ có mưa vài nơi.
Cùng nền nhiệt giao động từ 17 đến 28 độ.
Phần còn lại tạnh giáo ít mưa với mức nhiệt trong khoảng là từ 22 đến 31 độ.
Ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn phổ biến là tạnh ráo và có nắng nhiều.
Nền nhiệt trưa chiều mai tại Tây Nguyên giao động từ 27 đến 30 độ.
Còn Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Đến với thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông mạnh cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là từ 22 đến 27 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và dông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc mạnh cấp 5.
Riêng phía Tây có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ là từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Đêm và sáng có mưa phùn và sương mù, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 14 đến 23 độ.